Lợi dụng thời điểm dịch bệnh, nhiều người dân không có việc làm, một đối tượng trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang đã lập tài khoản, đăng bài trên các trang mạng xã hội để tuyển cộng tác viên làm việc tại nhà với mức thu nhập hấp dẫn, sau đó lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Vụ việc mới được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Công an huyện Lạng Giang điều tra làm rõ.
Đó là Nguyễn Văn Tình, sinh năm 1995, trú tại thôn Ao Rẻ 1, xã Hương Lạc, huyện Lạng Giang.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định vào khoảng tháng 6 năm 2021, Tình mở một tài khoản tại công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm để gửi và nhận hàng.
Sau đó đối tượng nhập các nguyên liệu gia công với giá rẻ về nhà mở xưởng với mục đích đăng bài trên các trang mạng xã hội để lừa các cộng tác viên tham gia nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với lời quảng cáo, chỉ cần trả trước 450.000 đồng một đơn hàng tiền nguyên liệu. Sau.
Khi hoàn thiện, đối tượng sẽ mua lại thành phẩm với giá 1.400.000 đồng một đơn hàng.
Với thủ đoạn này, đến nay, lực lượng công an xác định khoảng 6.000 bị hại ở các địa phương trên toàn quốc đã sập bẫy lừa.
Tình đã chiếm đoạt khoảng trên 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Tình và thông báo ai là bị hại của bị can.
Liên hệ với cơ quan công an nơi gần nhất hoặc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang qua số điện thoại 0984 225 793 để phối hợp giải quyết.